Bệnh tay chân miệng tại tỉnh Quảng Ngãi hiện đang có diễn biến phức tạp và khó lường.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 1.300 trẻ mắc bệnh tay chân miệng, gấp đôi cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó hầu hết là trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Đầu tháng 10 đến nay, ngành y tế Quảng Ngãi ghi nhận hơn 300 ca và có nguy cơ tiếp tục tăng nhanh.
Bệnh tay chân miệng xảy ra ở 13 trên 14 huyện thành phố của Quảng Ngãi.
Tập trung chủ yếu ở nhóm trẻ dưới 5 tuổi.
Theo Sở Y tế, bệnh tay chân miệng vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường do nhóm gen C4 thuộc chủng EV71.
Đang hoạt động mạnh trở lại, trong cộng đồng chưa có miễn dịch và chưa có vaccine phòng bệnh.
Quảng Ngãi tăng cường bác sĩ điều dưỡng để điều trị bệnh cho trẻ, giảm các ca bệnh nặng.
Bố trí khu vực cách ly bệnh nhân tay chân miệng với các phòng bệnh khác để tránh lây chéo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu Sở Y tế phối hợp với các sở ngành và địa phương.
Tăng cường kiểm soát dịch, người dân và cơ sở giáo dục tự giác thực hiện biện pháp phòng bệnh cho trẻ.
Hiện có hơn 60 ổ dịch trong tỉnh đã được xử lý.